Bác Hồ đã ra đi vào cõi vĩnh hằng trong nỗi niềm tiếc thương xa diết của dân tộc.
Để rồi với tất cả lòng thành kính vô bờ, niềm thương nhớ khôn nguôi, nhà thơ Viễn Phương đã sáng tác bài thơ Viếng Lăng Bác.
Như kính cẩn dâng lên Bác cả một trái tim miền Nam đong đầy nỗi thổn thức, nhớ mong dạt dào.
Trước khi đến với nội dung chính của chương trình, mời quý vị và các bạn điểm qua những hoạt động văn hóa văn nghệ đã diễn ra tuần qua.
Hướng tới kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2000.
Mới đây, tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Chủ tịch Hồ Chí Minh, cuộc đời và sự nghiệp.
Đồng thời, khai mạc triển lãm với chủ đề Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ của Đảng Cộng sản và Nhân dân Việt Nam.
Đại sứ hòa bình và hữu nghị của nhân dân thế giới.
Triển lãm trưng bày gần 250 bức ảnh tư liệu quý về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một lần nữa khẳng định rõ, Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài, người sáng lập và rèn luyện Đảng Cộng sản Việt Nam.
Người đã cống hiến cả cuộc đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc Việt Nam.
Người là linh hồn, là ngọn cờ trói lọi, lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, đoàn kết một lòng.
Chiến đấu anh hùng, viết nên những trang sử vẻ vang của Tổ quốc.
Vừa qua tại Bảo tàng Hồ Chí Minh Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Văn phòng Trung ương Đảng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Bảo tàng Hồ Chí Minh đã khai mạc trưng bày chuyên đề.
Hồ Chí Minh, những nét phác họa chân dung và triển lãm.
Những tấm gương bình dị mà cao quý nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
ngày mười chín tháng năm năm một nghìn tám trăm chín mươi ngày mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Triển lãm giới thiệu đến công chúng hơn 200 tài liệu, tư liệu ảnh, hiện vật và tranh cổ động đặc sắc.
Được lựa chọn từ kho cơ sở của Bảo tàng Hồ Chí Minh và Cục Lưu trữ Văn phòng Trung ương Đảng.
Nội dung trưng bày thể hiện sinh động chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam. Cùng với cả nước đoàn kết một lòng.